Thưa quý vị, hôm nay mùng 7 tháng 4 đánh dấu cuộc xung đột Israel-Hamas bước sang tháng thứ 7 và vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Đây là đợt xung đột đẫm máu nhất giữa người Israel và người Palestine kể từ năm 1948, thời điểm thành lập nhà nước Israel.
Sau nghị quyết mang tính ràng buộc của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về sự cần thiết của một lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Cũng chưa có bên nào tuân thủ nghị quyết.
Trong bối cảnh đó, đã có hơn 33.000 người Palestine và Israel thiệt mạng trong cuộc chiến.
Trong đó gồm có 13.000 trẻ em và hàng trăm nhân viên nhân đạo quốc tế.
Không chỉ chứng kiến những thiệt hại nặng nề về sinh mạng.
1,1 triệu người tại Gaza cũng đang phải đối mặt với tình trạng mất an ninh lương thực vô cùng nghiêm trọng.
Sau những đợt không kích và tấn công của quân đội Israel.
Anh Wael Atta và gia đình mình vẫn quyết định bám trụ khu vực miền Bắc Gaza.
Sau khi ngôi nhà của gia đình ở Jabalia bị phá hủy.
Họ chuyển đến.
Sống cùng hàng trăm người khác trong một ngôi trường được dùng làm nơi trú ẩn.
Nơi họ phải vật lộn để tìm thức ăn, nước uống và một nơi an toàn để sinh sống.
Ở đây không có thực phẩm, cuộc sống trở nên vô cùng khó khăn.
Các con gái của tôi nói với tôi rằng.
Bố ơi, tại sao ngày nào chúng ta cũng ăn cẩm quỳ thế?
Chúng muốn ăn cá, thịt gà, trứng hay bất cứ thứ gì khác.
Điều kiện ở đây có lẽ không phải ai cũng tưởng tượng nổi.
Gia đình anh Wael Atta luôn bắt đầu ngày mới bằng những công việc quen thuộc.
Là đi thu lượm lá cẩm quỳ để nấu nước canh và tới những ngôi nhà đổ nát tìm củi đun.
Vợ anh Wael Atta, chị Mariam cho biết.
Chồng mình đã mạo hiểm tính mạng để tìm mọi thứ có thể nuôi sống gia đình.
Mỗi khi có thông tin về hàng viện trợ.
Chồng tôi lại chạy đến bất chấp các đợt tấn công.
Anh ấy đang cố gắng kiếm miếng cơm cho các con.
Đó là điều duy nhất.
Chúng tôi có thể mong chờ.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc cảnh báo.
Nạn đói sắp xảy ra ở phía bắc Gaza.
Nơi 70% dân số còn lại đang phải chịu tình cảnh thiếu lương thực.
Cơ quan này cũng nhấn mạnh việc leo thang hơn nữa cuộc chiến Israel-Hamas.
Có thể đẩy khoảng một nửa tổng dân số Gaza đến bờ vực nạn đói.
Còn theo Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc,
Tình trạng thiếu lương thực đáng báo động.
Tình trạng suy dinh dưỡng và bệnh tật gia tăng.
Có thể dẫn đến bùng nổ về số ca tử vong ở trẻ em tại Gaza.